Mới đây tại tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra hội nghị gặp mặt trao đổi với các nhà đầu tư nước ngoài FDI trên địa bàn tỉnh.
Để đánh giá tình hình hoạt động, những thuận lợi, khó khăn và vướng mắc trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Từ đó đưa ra giải pháp nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các nhà đầu tư.
Sau hơn 25 năm thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, hiện nay tỉnh Thái Nguyên đã có 116 dự án FDI.
Với tổng số vốn đăng ký gần 7,2 tỷ đô la Mỹ.
Các dự án FDI chủ yếu tập trung vào các lĩnh vực sản xuất linh kiện điện tử, sản xuất thiết bị di động.
Điện tử viễn thông, sản xuất hàng may mặc nhập khẩu, lắp ráp sản phẩm điện tử.
Tại hội nghị, một số vấn đề đã được các nhà đầu tư nước ngoài nêu lên những khó khăn thuận lợi.
Khi tham gia đầu tư sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh như chính sách ưu đãi đầu tư hiện nay của tỉnh.
Thủ tục chuyển đổi giữa hình thức doanh nghiệp chế xuất và doanh nghiệp thường.
Việc đăng ký giấy phép cho người nước ngoài.
Đại diện lãnh đạo các sở ngành của tỉnh đã giải đáp những thắc mắc cho nhà đầu tư và khẳng định.
Tỉnh Thái Nguyên luôn đồng hành cùng các doanh nghiệp và tạo điều kiện tốt nhất.
Để các doanh nghiệp có môi trường sản xuất, kinh doanh thuận lợi.
Tỉnh cũng đề nghị các doanh nghiệp chấp hành tốt các quy định pháp luật về đầu tư, kinh doanh.
Đẩy mạnh việc chuyển giao công nghệ, quan tâm hơn nữa đến đời sống của người lao động.
Về cả vật chất và tinh thần.